Thưa quý vị, hàng năm, cứ mỗi dịp cuối năm hay đầu xuân năm mới luôn là thời điểm gia tăng số vụ tai nạn giao thông.
Trong đó nguyên nhân hàng đầu trong thời điểm này xuất phát từ việc người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia, chất kích thích khi tham gia giao thông.
Thói quen khó bỏ này của người dân đang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn khôn lường mỗi dịp Tết Nguyên đán đến. Ghi nhận của phóng viên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chốt kiểm tra xử lý nồng độ cồn tại quốc lộ 21B.
Chỉ chưa đầy 30 phút, hàng loạt trường hợp vi phạm đã bị phát hiện.
Người không uống rượu bia thì rất tuân thủ việc chấp hành hiệu lệnh dừng xe và kiểm tra nồng độ cồn.
Còn những người trong máu đã có men thì lại rất khác, đủ lý do được đưa ra như thế này.
Chống đối thì rồi vẫn phải thổi, biên bản vẫn phải ký, phương tiện vẫn bị giữ, còn bia thì anh có thể mang về uống tiếp. Muốn uống thì đừng điều khiển phương tiện.
Theo đặc thù thì những người mà kiểm tra cái nồng độ cồn thì người ta cũng biết được là người ta cũng có sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Nên cái việc người ta chấp hành, người ta cũng gây cũng rất nhiều khó khăn cho lực lượng cảnh sát giao thông khi tham gia công tác kiểm tra và xử lý.
Ví dụ như khi người ta biết là mình sử dụng rượu bia thì người ta cũng không chấp hành bằng hình thức là có thể thổi nhẹ vào ống thổi không đủ cái lượng để kết quả xử lý.
Cũng như là khi mà cũng ngậm vào để thổi nhưng mà lại không thổi.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi cũng rất linh hoạt vận động cái nghiệp vụ cũng như là vận động tuyên truyền giải thích cho người vi phạm hiểu được cái lỗi của người ta vi phạm như thế.
Để cho người ta có những nhận thức được cái hành vi của mình và nghiêm chỉnh chấp hành, hợp tác với cơ quan công an.
Đối với cả chuyên đề này thì chúng tôi cũng đã đưa vào hai kế hoạch lớn của phòng trước, trong và sau Tết.
Thì đối với cả hành vi này thì chúng tôi bố trí những tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên đường.
Trong quá trình kiểm tra phát hiện những hành vi vi phạm giao thông tường thì chúng tôi tiến hành kiểm tra đo nồng độ cồn khi đối với cả người điều khiển phương tiện có nghi vấn sử dụng rượu bia.
Theo đó, trong thời gian cao điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông tại Hà Nội sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Không để các ma men trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông, qua đó kiềm chế tối đa nguyên nhân phát sinh tai nạn, hạn chế đến mức thấp nhất thương vong về người và tài sản trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.